Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với huyện Quảng Sương tổ chức lễ truy tặng.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho liệt sĩ Nguyễn Bá Ngọc.
Anh hùng liệt sĩ Nguyễn Bá Ngọc sinh năm 1952, quê quán xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Thanh Hóa Đỗ Trọng Hưng nhấn mạnh.
Sự hy sinh quên mình của anh hùng liệt sĩ Nguyễn Bá Ngọc khi chưa đầy 14 tuổi.
Là tấm gương sáng cho tuổi trẻ cả nước noi theo.
Thế hệ trẻ Thanh Hóa hôm nay đã phát huy truyền thống của thế hệ cha anh để tấm gương anh dũng.
Ngọn đuốc lý tưởng, hoài bão khát vọng của người thiếu niên anh hùng Nguyễn Bá Ngọc sẽ tiếp tục bùng cháy và sáng mãi.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cũng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các tổ chức đoàn thể huyện Quảng Xương.
Xã Quảng Trung và các cấp bộ đoàn trong toàn tỉnh tiếp tục làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Dành sự quan tâm nhiều hơn nữa đến các thân nhân, các anh hùng liệt sĩ, huy động tối đa các nguồn lực thực hiện tốt phong trào này.
Và tu bổ tôn tạo công trình tôn vinh người có công, định hướng lý tưởng sống cho thế hệ trẻ.